Tại nhà Quốc hội, Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổng kết Nghị quyết 48 của Bộ Chính trị khóa 9 về chiến lược xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật Việt Nam đến năm 2010, định hướng đến năm 2020 đã tiến hành phiên họp thứ nhất dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội, Trưởng ban chỉ đạo Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại phiên họp, Ban chỉ đạo đã cho ý kiến về kế hoạch tổng kết nghị quyết 48, kế hoạch làm việc của Ban chỉ đạo, phân công nhiệm vụ của các thành viên Ban chỉ đạo, đề cương báo cáo tổng kết của Ban chỉ đạo, các đề cương báo cáo tổng kết của Đảng đoàn, Ban cán sự Đảng, cơ quan, tổ chức ở trung ương, địa phương.
Nghị quyết 48 được thông qua ngày 24 tháng 5 năm 2005.
Việc tổng kết thực hiện nghị quyết nhằm đánh giá thực trạng tình hình thực hiện chiến lược xây dựng và hoàn thiện hệ.
Thống pháp luật nước ta trong 15 năm qua, từ đó đề xuất định hướng, giải pháp tiếp tục xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật trong thời gian tới, nâng cao hiệu lực hiệu quả thi hành pháp luật, phục vụ việc xây dựng các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.